Sáng nay 20 tháng 10, hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi do Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức trên cả nước.
Đã dừng chân tại thành phố Hồ Chí Minh, một trong những điểm đặc biệt của hành trình.
Nơi ghi đậm dấu ấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trên 1.000 hội viên thanh niên tiêu biểu đã cùng dự buổi chào cờ dưới lá quốc kỳ thiêng liêng.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, khu lưu niệm Bến Nhà Rồng.
Hành trình Tôi yêu Tổ quốc tôi do Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức.
Nhằm kêu gọi tinh thần sung kích, sáng tạo, giáo dục truyền thống, lòng yêu nước.
Bồi đắp tình yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ.
Hành trình năm nay diễn ra trong thời điểm đánh dấu 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là dịp để các đoàn viên, hội viên, thanh niên tiếp tục ra sức rèn luyện, phấn đấu.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Để tham gia xây dựng, bảo vệ và phát triển Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.